Khi dự án làm sách giáo khoa được coi là thất bại, thay vì trả lại số tiền 16 triệu đô la Mỹ đi vay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang đàm phán để tái cấu trúc khoản kinh phí này cho một số hoạt động liên quan.
Đến việc chuẩn bị thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tuy nhiên là việc Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ chuyển đổi và sử dụng khoản vay này như thế nào?
Là điều mà khiến cho nhiều người không khỏi băn khoăn.
Trong khoản vay World Bank 77 triệu đô la Mỹ để đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Thì sẽ có 20 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ biên soạn và thực hiện sách giáo khoa.
Trong đó 16 triệu cho việc biên soạn một bộ sách và 4,5 triệu mua sách cho học sinh vùng khó khăn.
Tuy nhiên, do không thu hút được chuyên gia, tác giả biên soạn nên kế hoạch biên soạn một bộ sách này đã bị phá sản.